Tình hình hạn hán xâm nhập mặn trên địa bàn tỉnh Bến Tre đang diễn biến hết sức phức tạp và gay gắt hơn đợt hạn mặn lịch sử.
Vào năm 2016, tỉnh Bến Tre đã ban hành quyết định về việc ban bố tình huống khẩn cấp do xâm nhập mặn trên địa bàn.
Đồng thời yêu cầu các ngành, các cấp, địa phương tích cực khẩn trương vào cuộc thực hiện ngay các giải pháp trọng tâm.
Trong phòng chống ứng phó tình huống khẩn cấp xâm nhập mặn.
Hiện tại độ mặn 4 phần nghìn xâm nhập các cửa sông khoảng 62 cho đến 88 km.
Độ mặn 1 phần nghìn đã xâm nhập toàn bộ địa bàn tỉnh Bến Tre.
Người dân từ thành thị đến nông thôn đều thiếu nước ngọt sử dụng do nguồn nước cũng đã bị nhiễm mặn.
Ngoài ra, hầu hết hơn 5.200 hectare giống lúa vụ đông xuân đều bị ảnh hưởng và thiệt hại từ 30 cho đến 70%.
Rất nhiều diện tích bị mất trắng.
Bên cạnh đó, hàng chục nghìn hectare cây nông sản khác cũng bị ảnh hưởng.
Tỉnh Bến Tre yêu cầu các ngành, các cấp địa phương triển khai công tác phòng chống hạn, xâm nhập mặn.
Bảo đảm sản xuất nông nghiệp và dân sinh, vận hành ngay phương án ứng phó rủi ro thiên tai cấp độ 2.
Không để người dân bị thiếu nước sinh hoạt, đồng thời triển khai ngay các công trình tạm để ngăn chặn, tăng cường tích trữ nguồn nước ngọt.